Cơn mưa lớn trên diện rộng vào chiều nay mùng 3 tháng 6 đã khiến cho nhiều tuyến đường tại thành phố Hồ Chí Minh bị ngập.
Ảnh hưởng lớn tới giao thông đi lại của người dân.
Trong đó tuyến đường Nguyễn Hữu Cảnh, một trong những rốn ngập của thành phố, lại tiếp tục tái diễn cảnh ngập sâu.
Mưa lớn kéo dài gần một giờ trên diện rộng khiến nhiều tuyến đường ở quận Bình Thạnh, quận Gò Vấp, quận 6 bị ngập nước.
Một trong những khu vực bị ngập sâu nhất là đường Nguyễn Hữu Cảnh, đoạn thuộc quận Bình Thạnh, với gần 500 mét đường bị nhấn chìm trong biển nước.
Mưa ngập đúng giờ tan tầm buổi chiều khiến người dân di chuyển khó khăn, nhiều phương tiện bị chết máy.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh đã bước vào mùa mưa và những cơn mưa thường xuyên xuất hiện vào chiều tối kèm theo dông lốc.
Do vậy, người dân cần lưu ý việc đi lại, thường xuyên theo dõi thông tin về thời tiết và tình hình ngập úng.